Công an huyện Mường La, tỉnh Sơn La vừa thông tin chính thức về vụ việc cô giáo mầm non có hành vi dùng chân tay và dép đánh đập cháu bé sinh năm 2016, trú tại thị trấn Ít Ong, huyện Mường La.
Tại cơ quan công an, Lê Thị Lợi là giáo viên trường mầm non thị trấn Ít Ong, huyện Mường La khai nhận do mâu thuẫn trong cuộc sống sinh hoạt giữa bà Lê Thị Lợi và gia đình bà Ngô Thị Kim Liên là bà của cháu bé.
Nên khi bà Lợi nhìn thấy cháu đang đi bộ qua trước cửa nhà mình đã nảy sinh ý định đánh đập cháu.
Sau khi xảy ra vụ việc, cháu bé đã được gia đình đưa đi khám và điều trị, hiện sức khỏe và tâm lý đã ổn định.
Vụ việc đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Mường La tiếp tục điều tra xác minh và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.